Để hỗ trợ cho học sinh vùng đặc biệt khó khăn, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa thông qua nghị quyết đồng ý hỗ trợ hơn 100 tỷ đồng.
Được trích từ nguồn kinh phí sự nghiệp giáo dục và đào tạo hàng năm để hỗ trợ ăn ở cho học sinh các xã thôn đặc biệt khó khăn.
Ở vùng dân tộc miền núi, bãi ngang ven biển và hải đảo.
Theo đó, các học sinh vùng đặc biệt khó khăn sẽ được hỗ trợ tiền ăn hơn 73 tỷ đồng, tiền ở gần 20 tỷ đồng, hỗ trợ phục vụ nấu ăn hơn 4 tỷ đồng.
Theo quy định, để được hưởng hỗ trợ, khoảng cách học sinh đi học phải qua biển, sông suối không có cầu, qua đèo, núi cao, qua vùng sạt lở đất, đá có thể gây mất an toàn, nguy hiểm đối với học sinh khi đi học.
Quy định hỗ trợ cũng xác định đối với học sinh tiểu học cách trường 1 km, học sinh trung học cách trường 2 km và học sinh phổ thông cách trường học 3 km.
Quyết định hỗ trợ này là một trong những chính sách quan trọng của tỉnh Quảng Ngãi nhằm giúp học sinh và gia đình học sinh vùng đặc biệt khó khăn ở miền núi, ven biển hải đảo.
Nhằm giải quyết vấn đề chi phí, qua đó giảm tỷ lệ học sinh bỏ học, hạn chế tình trạng học sinh giã gạo, làm giảm chất lượng giáo dục trên địa bàn tỉnh.